những địa phương bị ảnh hưởng nặng nề do sạt lở đất gây ra nhiều tuyến đường dọc các bờ sông đã bị nước lũ cuốn trôi

tuy nhiên nếu tình trạng này không được khắc phục triệt đệ thì rất có thể một vài đợt mưa lũ tới các tuyến đường giao thông sẽ còn bị sạt lở nghiêm trọng hơn
thưa quý vị và các bạn vào ngày mười tháng mười một vừa qua trong khi làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trợ tự
thượng úy nguyễn minh phương thượng úy nguyễn minh phương thượng úy nguyễn minh phương
Thọ có trên 135 km đường dọc các tuyến sông bị sạt lở nghiêm trọng. Bà con giờ không có đi là cứ đi theo những cái men lối nó rất là nguy hiểm ấy. Nhà em đi qua đây cũng không dám đi ạ. Nhưng mà giờ bà con đi lối xóm cả cái làng này giờ không có đường đi cũng phải đi theo cái men cái đường này để mà đi ạ. Huyện đang tập trung để khắc phục những cái khó khăn để tạo điều kiện cho nhân dân đi lại để khỏi ảnh hưởng đến cái cuộc sống và sinh hoạt của người dân trong thời gian tới. Hà Tĩnh là địa phương bị ảnh hưởng nặng nề do sạt lở đất gây ra. Nhiều tuyến đường dọc các bờ sông đã bị nước lũ cuốn trôi. Đặc biệt, một số tuyến đường trọng điểm như quốc lộ 1A, quốc lộ 15, quốc lộ 8 cũng đã bị sạt lở, hư hỏng nghiêm trọng. Chúng tôi cũng sẽ tiếp tục chỉ đạo các đơn vị có liên quan với vai trò quản lý nhà nước để khắc phục các cái phần mặt đường đã hư hỏng. Đối với những vị trí sụt trượt thì chúng tôi cũng đã chỉ đạo là các cái phương tiện để xúc để đảm bảo giao thông. Hiện các địa phương đang tạm thời sử dụng các biện pháp thủ công để gia cố các tuyến đường nhằm ngăn chặn tình trạng sạt lở đất, xói mòn. Tuy nhiên, nếu tình trạng này không được khắc phục triệt để thì rất có thể một vài đợt mưa lũ tới, các tuyến đường giao thông sẽ còn bị sạt lở nghiêm trọng hơn. Thưa quý vị và các bạn, vào ngày 10 tháng 11 vừa qua, trong khi làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, Thượng úy Nguyễn Minh Tuấn, Công an xã Đạo Lý, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam đã hy sinh sau khi bị các đối tượng tấn công. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hà Nam đã tạm giữ 3 đối tượng để điều tra, giải quyết vụ việc theo quy định của pháp luật. Tuy nhiên, điều đáng nói ở đây chính là vụ việc một lần nữa cho thấy tính chất phức tạp trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở của lực lượng công an, cũng như tình trạng chống người thi hành công vụ với tính chất mức độ ngày càng nghiêm trọng. Rõ ràng là cần thiết phải tiếp tục hoàn thiện các quy định.
Của pháp luật để kiện toàn tổ chức bộ máy, đảm bảo các điều kiện để lực lượng đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở thực hiện nhiệm vụ.
Và xung quanh vấn đề này thì chúng tôi đã mời tới trường quay ngày hôm nay.
Ông Nguyễn Đức Hà, nguyên Vụ trưởng Vụ Cơ sở, Ban Tổ chức Trung ương để cùng trao đổi.
Vâng ạ, một lần nữa cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân ạ.
Vâng thưa ông, câu hỏi đầu tiên tôi muốn dành cho ông đó là.
Lực lượng công an lại vừa có thêm một chiến sĩ hy sinh.
Trong khi làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Ông có suy nghĩ như thế nào về việc này?
Đặc biệt là trước những cái tính chất mức độ nguy hiểm của hành vi chống người thi hành công vụ trong vụ việc này.
Trước hết thì tôi cho rằng đây cũng là một cái tin buồn rất đau lòng đối với chúng ta.
Và cái điều mà một đồng chí chiến sĩ công an chính quy được đưa về công tác ở xã.
Vừa bị các đối tượng xấu.
Nó sát hại, chống người thi hành công vụ.
Nhưng mà chính là để dẫn đến cái tử vong của đồng chí Nguyễn Minh Tuấn.
Trước hết thì tôi cũng xin được chia buồn với gia đình đồng chí Nguyễn Minh Tuấn.
Và có thể nói là cực lực lên án những cái hành vi của những cái kẻ xấu mà đã gây được cái chết của đồng chí Nguyễn Huy Tuấn.
Và thứ hai nữa là điều này, thực tiễn này.
Nó đang đặt ra một vấn đề.
Đó là vấn đề công tác đảm bảo an ninh trật tự an toàn xã hội.
Ở khu vực nông thôn, ở các xã hiện nay là rất cần thiết.
Và nó cũng càng khẳng định một vấn đề.
Cái chủ trương của Bộ Công an đưa cái công an chính quy về xã.
Cũng là một điều rất đúng đắn.
Một chủ trương rất đúng đắn của Đảng và Nhà nước ta.
Và coi như đây cũng là chính là để đáp ứng với cái yêu cầu thực tiễn hiện nay.
Vâng ạ, từ năm 2016 đến nay thì lực lượng công an đã có tới 50 chiến sĩ hy sinh.
Đồng chí bị thương và hơn 300 đồng chí bị phơi nhiễm HIV trong khi thực hiện nhiệm vụ.
Rõ ràng là công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Thì luôn tiềm ẩn rất là nhiều nguy cơ, rất nhiều rủi ro.
Và đặt lên vai lực lượng công an tại cơ sở rất nhiều gánh nặng, rất nhiều trách nhiệm.
Ông có chia sẻ thêm gì về điều này?
Đúng là trong thời bình mà vẫn còn có những đồng chí bộ đội.
Cũng có đồng chí công an của chúng ta hy sinh.
Phải đổ máu.
Điều đó rõ ràng là gì?
Là cái công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn cho người dân.
Là một trong cái nhiệm vụ đặt ra hết sức nặng nề hiện nay.
Như vậy, vụ Đồng Tâm cũng có chiến sĩ công an của chúng ta hy sinh.
Trong chống bão lụt cũng có chiến sĩ công an của chúng ta hy sinh.
Rồi bây giờ lại trong cái bảo vệ an ninh trật tự ở nông thôn cũng có chiến sĩ công an của chúng ta hy sinh.
Điều đó chứng tỏ một vấn đề đặt ra là gì?
Hiện nay cái tình hình tội phạm cũng rất là phức tạp.
Đặt ra nhiều vấn đề và đặt lên vai lực lượng công an nhân dân rất nhiều nhiệm vụ nặng nề.
Cho nên là tôi cho rằng là điều đó nó càng khẳng định cái nhiệm vụ quan trọng của lực lượng công an nhân dân.
Nhưng đồng thời nó cũng đặt ra chúng ta phải suy nghĩ rất nhiều vấn đề.
Để đảm bảo an ninh chính trị rồi trật tự an toàn xã hội ở nông thôn hiện nay.
Như ông vừa chia sẻ ở câu trả lời trước.
Trước tình hình tội phạm có diễn biến ngày càng phức tạp.
Và để có thể ngăn chặn ngay từ cơ sở.
Bộ Công an đã có chủ trương là đưa công an chính quy về xã ở tất cả các địa phương trên cả nước.
Bên cạnh đó thì việc kiện toàn thống nhất lực lượng bán chuyên trách.
Cùng phối hợp với lực lượng công an tham gia bảo đảm an ninh trật tự là một điều rất cần thiết.
Bộ Công an cũng đã xây dựng dự thảo luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Và đang được lấy ý kiến tại kỳ họp Quốc hội lần này.
Cá nhân ông thì có chia sẻ gì, có đánh giá như thế nào về dự thảo luật lần này?
Đúng là trước khi mà đưa công an chính quy về xã.
Thì bản thân ở các xã người ta cũng thành lập những cái bộ phận, những cái tổ, những cái lực lượng mà có tham gia bảo này.
Có chỗ thì cũng là công an xã là bán chuyên trách.
Rồi tổ dân phố, rồi tổ dân phòng.
Rồi tóm lại là cũng có những cái lực lượng nhất định để tham gia bảo vệ.
Cái an ninh ở nông thôn.
Thế bây giờ đưa lực lượng công an chính quy về.
Thì đúng là bây giờ chúng ta cần phải có một cái sự thống nhất lãnh đạo.
Thống nhất chỉ đạo, thống nhất nó về một mối, về mặt tổ chức.
Để như vậy nó có vừa cái bộ có cái cán bộ chính quy.
Nhưng cũng vừa có các cán bộ bán chính quy, bán chuyên trách.
Thì như vậy đã tạo thành một cái lực lượng để mà nó đảm bảo an ninh.
Nó giữ gìn an ninh trật tự nông thôn nó tốt hơn.
Nhưng cái thứ hai, và tôi cũng biết là hiện nay.
Kỳ họp Quốc hội này thì cũng thảo luận ở vấn đề này.
Thì chính là cái này, nó đây chính là một cái cơ sở pháp lý rất quan trọng.
Trong cái việc tổ chức và hoạt động của các lực lượng công an ở địa phương.
Cho nên là để khắc phục cái tình trạng là nó nhiều đầu mối.
Rồi nó không có cái sự thống nhất, rồi nó chồng chéo về nhiệm vụ.
Thì cần phải có cái bộ luật này để mà thuận lợi cho cái việc là tổ chức.
Rồi hoạt động, và nó đây coi như là một cái cơ sở pháp lý.
Rất quan trọng cho cái lực lượng này.
Vâng ạ, bên cạnh cái việc kiện toàn tổ chức bộ máy.
Thì việc có những cái quy định về đảm bảo các phương tiện làm việc.
Các công cụ hỗ trợ hay là các trang thiết bị.
Để cho lực lượng này thực hiện nhiệm vụ.
Thì cũng rất là quan trọng đúng không ạ?
Để giải quyết được vấn đề này thì có thể nói rằng.
Sẽ có thể kéo giảm được cái tình trạng chống người thi hành công vụ hiện nay.
Ông có đánh giá như thế nào?
Đúng là đã là có cái lực lượng công an chính quy về xã.
Thì chúng ta cũng lại phải tính toán, phải.
Nhắc, phải xem xét để giải quyết một cách nó đúng đắn.
Để trang bị thiết những cái công cụ hỗ trợ.
Công cụ bảo vệ cho anh em trong những lúc cần thiết.
Thì đây cũng là cái việc rất cần.
Nhưng mà vấn đề thứ hai nữa là gì?
Tôi cho rằng là cái lực lượng công an chính quy đưa về xã.
Nó cũng không được nhiều.
Dăm bảy người là cùng.
Rồi cộng với cái lực lượng bán chuyên trách.
Dăm bảy người nữa là cùng.
Với cái điều kiện phức tạp hiện nay.
Tội phạm hiện nay nó cũng phức tạp hơn nhiều.
Rồi thì có nhiều nơi.
Có rất là đông những cái người.
Định cư ở nơi khác đến.
Người ta làm ăn, người ta ở khu công nghiệp.
Người ta trú ngụ, người ta cư trú đó.
Nếu mà chúng ta không quản lý một cách chặt chẽ chỗ này.
Thì cái tội phạm nhiều khi nó cũng ẩn khuất.
Nó cũng nằm ở trong đó cũng rất nhiều.
Thế cho nên là đặt ra những nhiệm vụ.
Chúng ta phải suy nghĩ.
Vâng ạ, điều quan trọng cuối cùng.
Có lẽ là chúng ta sẽ bàn một chút.
Về giải pháp của việc chống.
Để làm sao ngăn chặn được cái tình trạng.
Chống người thi hành công vụ.
Chúng ta sẽ xử lý nghiêm minh các đối tượng.
Có hành vi chống người thi hành công vụ.
Điều thứ nhất là để có tính răn đe.
Đảm bảo tính thượng tôn pháp luật.
Thể hiện tính nghiêm minh của pháp luật.
Bên cạnh đó, đó chính là việc giáo dục pháp luật.
Đối với mỗi người dân cũng cần phải được chú trọng.
Ông có đánh giá gì thêm?
Ông có chia sẻ gì thêm về những giải pháp hay không?
Trước hết thì tôi phải nói rằng là.
Để giữ nghiêm kỷ cương kỷ luật.
Để giữ nghiêm cái kỷ cương pháp luật của nhà nước ấy.
Thì trước hết đối với những cái phần tử xấu.
Những cái phần từ những cái đối tượng vi phạm.
Chống lại người thi hành công vụ.
Thì cần phải được xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Thứ hai nữa là tôi vừa nói đấy.
Là vấn đề bây giờ.
Cái lực lượng chính quy hay là bán chính quy.
Nó vẫn là một cái lực lượng rất nhỏ.
Không đáng gì.
Chính vì vậy cho nên là tôi cho là vấn đề quan trọng nhất.
Nó là gốc của vấn đề.
Chính là phải tăng cường giáo dục.
Tăng cường phổ biến.
Để nâng cao cái nhận thức.
Cái ý thức là một mặt.
Nhưng mà nhận thức về pháp luật.
Hiểu pháp luật, nhận rõ pháp luật.
Và để thực thi pháp luật.
Nhưng cái thứ hai là cái ý thức trách nhiệm của người dân.
Không phải là không có trường hợp.
Khi mà xảy ra những vụ việc này vụ khác.
Có khi là có người dân biết đấy.
Nhưng mà là cũng là mũ ly che tai.
Cũng là tránh xa ra.
Thì đấy cũng là nó thể hiện cái ý thức.
Cái trách nhiệm của người dân.
Tôi cho rằng là vấn đề giáo dục.
Nâng cao nhận thức, ý thức trách nhiệm.
Cũng như là ý thức bảo vệ pháp luật.
Của từng người dân.
Thì đấy mới là cái gốc của vấn đề.
Bởi vì không có lực lượng nào.
Có thể có sức mạnh bằng người dân.
Và chính những từng người dân.
Một chính cũng chính là.
Một cái chiến sĩ, một cái lực lượng.
Bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Vâng ạ, một lần nữa thì đã cảm ơn ông.
Đã nhận lời mời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Và có những cái chia sẻ hết sức là xác đáng vừa rồi.
cảm ơn ông ạ